Minh đang tàng trữ 0,6 kg cần sa, một cân điện tử, một điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan dùng để sử dụng và phân chia ma túy. Kiểm tra nhanh, Minh dương tính với chất ma túy loại cần sa. Tại cơ quan công an, Minh khai nhận số cần sa trên dùng để bán cho người nước ngoài cư trú trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn thông qua các mạng xã hội. Quá trình làm lễ tân khách sạn, thấy nhiều khách du lịch người nước ngoài có nhu cầu chơi cần sa, Minh đã liên hệ trên mạng xã hội để lấy cần sa về bán kiếm lời. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Hoàng Nam, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Trương Quy Thình, trú tại tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 12 tháng 12, lực lượng công an bắt quả tang các đối tượng trên tại Beer Club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt, phường 3, thành phố Vĩnh Long khi đang vận chuyển ma túy.
Thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an kiểm tra trên người của Nam và Thình, thu giữ 401 viên nén cùng 3 bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Qua giám định, số viên nén trên là ma túy có trọng lượng 205 g loại MDMA và số tinh thể rắn là chất ma túy có trọng lượng 112 g loại ketamin.
Qua làm việc, Nam và Thình khai nhận cả hai đang vận chuyển thuê số ma túy trên cho một thanh niên khác từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Vĩnh Long.
Thưa quý vị, hòa chung với không khí hân hoan.
Chào đón Giáng sinh của đồng bào Công giáo, bà con các giáo xứ trên địa bàn tỉnh Nghệ An đang tích cực chuẩn bị chu đáo cho một mùa lễ an lành.
Giáng sinh giờ đây không chỉ là ngày lễ lớn của bà con giáo dân theo đạo mà còn là dịp để người dân vui chơi.
Vì vậy, Công an tỉnh Nghệ An đang tập trung quyết liệt nhằm bảo đảm an ninh, bảo vệ tuyệt đối an toàn để bà con Công giáo và người dân có một mùa Giáng sinh ấm áp trọn vẹn.
Những ngày này, đến các giáo xứ, giáo hạt trên địa bàn tỉnh Nghệ An đều cảm nhận rõ rệt sự hân hoan, niềm vui của bà con giáo dân.
Sau 2 năm không tổ chức lớn vì dịch Covid-19, năm nay ai ai cũng tất bật sửa soạn trang hoàng, mong ngóng để đón mùa Giáng sinh ấm áp sau một năm làm việc vất vả. Thì cái lễ.

Nhưng đã có hàng trăm lượt người dân đổ về nhà thờ giáo xứ Yên Đại, đường Mai Lão Bạng, xã Nghi Phú, thành phố Vinh để hưởng ứng không khí Giáng sinh năm nay.
Niềm vui ngày Giáng sinh đã không chỉ dành riêng cho những người theo đạo Công giáo mà còn là dịp để người dân vui chơi.
Được đặt chân vào tham quan cái nhà thờ ở Yên Đại, mình cảm thấy không khí thật là vui.
Mình nghĩ rằng sau một thời gian dài của dịch Covid thì giáo xứ.
Giáo xứ Yên Đài cũng như những người dân xứ dân giáo ở đây sẽ năm nay chắc chắn sẽ đón một cái Noel an lành, hạnh phúc.
Để người dân hưởng trọn vẹn ngày lễ Giáng sinh bình yên, cán bộ chiến sĩ công an Nghệ An đã gác lại niềm vui ngày thường.
Cùng với đồng đội bảo vệ tuyệt đối an toàn cho đêm Giáng sinh.
Các phương án đảm bảo an ninh trật tự đã được công an tỉnh xây dựng chuẩn bị kỹ lưỡng.
Riêng địa bàn thành phố Vinh, công an thành phố đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Triển khai đồng bộ các phương án đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng, phân tuyến, hướng dẫn giao thông, chống ủn tắc giao thông.
Đồng thời, trực tiếp xuống từng địa bàn có đồng bào Công giáo để tuyên truyền hướng dẫn giáo dân tổ chức đón Giáng sinh vui vẻ, an toàn và đúng theo quy định của pháp luật. Tại các cái nhà thờ.

Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 486 trên 20A Nguyễn Huệ.
Phường 9 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Lang, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng.
Đối tượng cao 1m45 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
sáu mươi chín nghìn hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín nghìn hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị.
Cần hết sức chú ý.